các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 có bài viết quyết tâm lớn để thực hiện hiệu quả chuyển đổi số quốc gia, trong đó khẳng định Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò thường trực trong thực hiện đề án 06, gương mẫu đi đầu, sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống, duy trì liên tục tính kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu, đảm bảo an ninh, an toàn, bảo vệ dữ liệu cá nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng. Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang.
Vượt tiến độ đề ra. Nổi bật là: 1. Công tác xây dựng, hoàn thiện các quy định của pháp luật có liên quan được đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Trong đó, Bộ Công an đã thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập nghị định, quy định về định danh và xác thực điện tử.
Tham mưu Chính phủ báo cáo xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Hoàn thành việc tích hợp, cung cấp dịch vụ xác thực thông tin về số chứng minh nhân dân 9 số.
Với căn cước công dân trên cổng dịch vụ công quốc gia và cơ sở dữ liệu thuế.
Phục vụ xác thực thông tin về người nộp thuế trong giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực thuế.
Tiến độ thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân theo đề án.
Đang được Bộ Công an và các bộ ngành đẩy nhanh thực hiện, bảo đảm tiến độ, bước đầu có hiệu quả tích cực.
Hồ sơ tiếp nhận tăng từng ngày, đặc biệt là lĩnh vực cư trú.
Trước khi triển khai đề án, trung bình tiếp nhận 1.225 hồ sơ một ngày.
Sau khi triển khai đề án, số lượng tăng gấp đôi.
Kết quả giải quyết đúng hạn tăng từ 89 lên 96.
Bộ Công an phối hợp với 25 doanh nghiệp lớn để triển khai nhóm tiện ích phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Triển khai cung cấp việc xác thực danh tính của người dân qua thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được trang bị tại các quầy giao dịch của một số ngân hàng.
Tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân, dữ liệu học sinh.
Dữ liệu trẻ em, dữ liệu đăng ký sử dụng điện.
Tiếp tục triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ ngành liên quan.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Theo đúng lộ trình của đề án 06.
Trong đó, Bộ Công an đã phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hoàn thành giải pháp và triển khai thành công việc đồng bộ 36 triệu dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế.
Vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Để phục vụ người dân chỉ sử dụng một loại giấy tờ căn cước công dân khi đi khám bệnh.
Những mục tiêu, nhiệm vụ đề án 06 xác định trong năm 2022 cho thấy.
Khối lượng công việc rất nhiều, quy mô lớn.
Với sự phối hợp của nhiều bộ ngành địa phương, các doanh nghiệp và người dân.
Bên cạnh những thuận lợi cơ bản, việc triển khai thực hiện đề án 06 sẽ gặp những khó khăn thách thức.
Phạm vi triển khai rộng là nhiệm vụ chưa từng có trong tiền lệ.
Nên việc triển khai đề án trên một số lĩnh vực còn chậm.
Việc kết nối chia sẻ dữ liệu theo lộ trình của đề án.
Phải quan tâm đầu tư, nâng cấp thiết bị, bảo đảm an toàn thông tin.
Khắc phục các lỗ hổng bảo mật trong hệ thống thông tin của một số bộ ngành.
Bên cạnh đó, tỷ lệ người dân sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Mặc dù được nâng lên nhưng chưa tương xứng với tình hình thực tế.
Việc thanh toán trực tuyến khi thực hiện dịch vụ công còn một số khó khăn vướng mắc.
Nhất là trường hợp trả lại phí, lệ phí thực hiện thủ tục hành chính cho người dân.
Khi thủ tục không thực hiện được.
Tình hình trên đòi hỏi phải có quyết tâm chính trị cao, sự chỉ đạo quyết liệt.
Sự chung sức đồng lòng, sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.
Các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Thì mới có thể đảm bảo tốt nhất tiến độ, hiệu quả của đề án.
Trước mắt cần thực hiện một số công tác trọng tâm sau.
Một là tranh thủ tối đa từng ngày, từng giờ.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về triển khai đề án tại thông báo số 70 TB VPCP.
Ngày 11 tháng 3 năm 2022.
Đảm bảo đồng thời các yếu tố tiến độ, chất lượng, ý nghĩa của đề án 06.
Các đồng chí thành viên tổ công tác căn cứ vào chương trình công tác năm 2022.
Để triển khai nhiệm vụ của cá nhân gắn với trách nhiệm chỉ đạo của đơn vị mình phụ trách.
Thể hiện tinh thần gương mẫu thực hiện trước.
Từ đó đôn đốc, hướng dẫn các bộ ngành địa phương thực hiện theo.
Phối hợp chặt chẽ, đề cao tính kỷ luật, trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Tăng cường trao đổi trực tiếp để kịp thời tháo gỡ.
Ngay những khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng và hoàn thiện các văn bản pháp luật.
Có liên quan đến thực hiện các nội dung của đề án.
Trước mắt tập trung hoàn thành 4 văn bản pháp luật.
Nghị định quy định về định danh và xác thực điện tử.
Nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thông tư hướng dẫn trao đổi thông tin, dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và các hệ thống thông tin cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành, các bộ, ngành, địa phương.
Thông tư của Bộ Tài chính về mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí.
Được khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời khẩn trương ra soát, tháo gỡ hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền.
Tháo gỡ những vướng mắc bất cập về quy định của pháp luật.
Có liên quan để tạo khuôn khổ pháp lý thống nhất, tổng thể, liên thông, tổ chức thực hiện hiệu quả đề án.
Tổ công tác triển khai đề án thường xuyên theo dõi, giám sát, đôn đốc quyết liệt các nhiệm vụ được giao.
Chủ động hướng dẫn các bộ ngành địa phương trong tổ chức triển khai.
Kịp thời tham mưu báo cáo cấp có thẩm quyền những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Nhất là về cơ chế, chi kinh phí các dự án công nghệ thông tin.
Và khắc phục những lỗ hổng về an ninh an toàn để kịp thời phục vụ đề án.
Các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an ninh an toàn.
Trong quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu, đồng bộ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đúng lộ trình đề án, đẩy mạnh chuẩn bị nền tảng, kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các cơ sở dữ liệu quốc gia, chuyên ngành, nhất là các cơ sở dữ liệu về doanh nghiệp, thuế, hải quan.
Ngân hàng, giấy phép lái xe, bảo hiểm, y tế, giáo dục, v v.
Chủ động tăng cường tuyên truyền về đề án 06, nhất là về những tiện ích thiết thực mang lại.
Nhằm tạo sự đồng thuận tham gia của các tổ chức, cộng đồng doanh nghiệp và người dân. Năm là.
Tổ công tác của chính phủ cùng các bộ ngành tập trung hướng dẫn đôn đốc, hỗ trợ thành phố Hà Nội.
Địa phương được chính phủ chọn làm điểm thực hiện tốt các nhiệm vụ tại đề án 06.
Từ đó đánh giá, rút kinh nghiệm, nhân rộng ra các địa phương khác trên toàn quốc.
Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò thường trực trong thực hiện đề án.
Xác định vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện, luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành.
Để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân.
Đảm bảo dữ liệu dân cư chính xác và luôn được bổ sung cập nhật thường xuyên.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống, duy trì liên tục tính kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu.
Bảo đảm an ninh, an toàn, bảo vệ dữ liệu cá nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc.
Công an nhân dân đọc và học tập suốt đời theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại.
Và phát động xây dựng tủ sách Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã một lần nữa nhắc lại tấm gương ham đọc sách.
Coi trọng sách báo của Chủ tịch Hồ Chí Minh và những lời căn dặn với người làm công an.
Cần phải đọc để nắm tình hình, để nâng cao trình độ.
Người làm quản lý, lãnh đạo cần phải đọc để quản lý, lãnh đạo tốt hơn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, không đọc, không học, không thể nâng cao được nhận thức.
Không đọc, không học, không thể có trí thức.
Không đọc, không học, không thể hoàn thành được nhiệm vụ được giao.
Vì vậy, chúng ta cần tiếp tục coi trọng và nâng cao hơn nữa công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, thực hiện tốt phong trào đọc sách, đọc báo, các kiến thức và chia sẻ thông tin.
Đưa phong trào đọc sách báo là việc làm thường xuyên.
Là món ăn tinh thần không thể thiếu được trong mỗi chúng ta.
Ở mọi nơi, mọi lúc, trong chiến đấu, công tác, sinh hoạt và trong cả đời thường.
Trước mắt cũng như lâu dài.
Cũng tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã phát động xây dựng tủ sách Hồ Chí Minh.
Trong công an nhân dân và có gần 500 triệu đồng.
Đầu sách được các cơ quan, đơn vị tài trợ tủ sách.
Ngay sau lễ khai mạc, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương đã giới thiệu đến đông đảo cán bộ.
Chiến sĩ, hai cuốn sách của tác giả Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an, những điểm mới về an ninh quốc gia trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Nâng cao chất lượng tư tưởng chính trị trong công an nhân dân trước tình hình mới.
Ban tổ chức cho biết, ngày sách còn có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Hấp dẫn về khuyến học, khuyến đọc như triển lãm sách, ngày hội trao đổi, tặng sách.
Thi xếp sách nghệ thuật sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 8 tháng 4 tại Hà Nội.
Còn vào chiều nay.
Tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì giao ban công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật trong Công an Nhân dân quý 1.
Và triển khai nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2024.
Thời gian qua, các đơn vị khối kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật trong Công an Nhân dân.
Đã thực hiện có hiệu quả nhiều chương trình, kế hoạch công tác, cơ bản đáp ứng các yêu cầu đề ra.
Phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác chiến đấu và mục tiêu xây dựng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Công tác kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật tại công an các đơn vị địa phương đã có nhiều đổi mới.
Đóng góp quan trọng, góp phần cùng toàn lực lượng công an nhân dân lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Trong bảo đảm an ninh trật tự, đặc biệt là yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Tại giao ban, các đại biểu đã rà soát, đánh giá lại đầy đủ khách quan những kết quả đã đạt được.
Của công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân trong quý 1 năm 2022.
Chỉ rõ những khó khăn vướng mắc trong cơ chế phối hợp giữa các đơn vị địa phương.
Thống nhất đề ra phương hướng giải pháp đột phá về cải cách thủ tục hành chính.
Trình tự quy trình đẩy nhanh tiến độ giải quyết công việc trong thời gian sớm và hiệu quả nhất.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu các đơn vị bám sát tinh thần nghị quyết số 12.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và nội dung đề án 205.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, chủ động nghiên cứu, xây dựng kế hoạch, chương trình riêng của từng đơn vị.
Trên lĩnh vực kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật, đẩy nhanh tiến độ giải ngân và kế hoạch phân bổ.
Kinh phí năm 2022, trong đó chú trọng các dự án đầu tư mua sắm, tập trung rà soát, sửa đổi, bổ sung.
Ban hành các văn bản trong lĩnh vực kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị nghiên cứu đề xuất xây dựng quy chế phối hợp hiệp đồng công tác.
Để thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao. Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng yêu cầu các đơn vị đẩy mạnh.
Ứng dụng thành tựu công nghệ vào thực hiện nhiệm vụ công tác, xây dựng hệ thống dữ liệu dùng chung.
Theo chuyên ngành, ban hành các quy trình, xác định rõ thời gian, trách nhiệm của từng đơn vị.
Để vận hành hệ thống xuyên suốt, rút ngắn thời gian xử lý công việc nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính.
Trong công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật trong Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội, sáng nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động khai mạc hội thao năm 2022.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân của Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội thao năm nay được Đảng ủy lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chủ động tổ chức để hướng tới.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân. Đồng thời đây cũng là hoạt động.
Nhằm tăng cường sức khỏe thể lực cho cán bộ chiến sĩ, đánh giá năng lực quản lý điều hành của đội ngũ.
Cán bộ các cấp, góp phần phục vụ thiết thực các nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận.
Biểu dương những thành tích của tập thể và cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được.
Góp phần tích cực cho phong trào thể thao công an nhân dân trong thời gian qua.
Tại lễ khai mạc, thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh và toàn thể cán bộ chiến sĩ, Đại tá Lê Ngọc Châu.
Tư lệnh Cảnh sát cơ động nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và khẳng.
Định sẽ cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc.
Trong toàn đơn vị. Theo báo cáo của ban tổ chức, Hội thao Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động năm nay có.
Sự tham gia của tất cả các đơn vị trực thuộc, chia thành 22 đầu mối với hơn 1.600 cán bộ chiến sĩ và.
Diễn ra từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 12 tháng 4. Quán triệt phương châm hành động của toàn lực lượng.
Năm 2022, chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả. Ngày hôm nay tại Hà Nội, các đơn vị.
Trong cụm thi đua số 6 Bộ Công an bao gồm Văn phòng Bộ, Cục Đối ngoại, Cục Pháp chế và Cải cách.
Hành chính Tư pháp, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an, Cục Xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Hồ sơ nghiệp vụ đã ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Tại lễ ký kết, các đơn vị đã thống nhất những nội dung quan trọng để phấn đấu trong năm 2024.
Trong đó điển hình là chủ động báo cáo đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước ban hành các chủ trương, giải pháp chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng, tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị.
Kinh tế văn hóa xã hội quan trọng của đất nước, trọng tâm là SEA Games 31, tham mưu triển khai đồng bộ.
Các giải pháp góp phần kéo giảm ít nhất 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội so với năm 2019.
Tiếp tục quán triệt thực hiện đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác đối ngoại.
Phát huy vai trò tiên phong của đối ngoại, kết hợp chặt chẽ với quốc phòng an ninh trong việc tạo lập.
Và giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, huy động các nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước.
Tập trung xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Và các đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y.
Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện Quân y.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy Ban Thường vụ Đảng ủy.
Học viện Quân y các nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để một số đồng chí lãnh đạo.
Chủ chốt của học viện và nhiều cán bộ đảng viên vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong đề xuất tổ chức thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nghiên cứu chế tạo bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 và mua sắm vật tư y tế.
Kit xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19. Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng.
Ủy, Giám đốc Học viện Quân y cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Học viện Quân y.
Đồng chí đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của Bộ Quốc phòng và quy chế làm việc.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện.
Được phân công nhiệm vụ chỉ đạo triển khai công tác nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2020, 2025 đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đỗ Quyết và đồng chí Hoàng Văn Lương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội và ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Học viện Quân y.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2020, 2025 bằng hình thức cảnh cáo.
Thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết và đồng chí Thiếu tướng Hoàng Văn Lương.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ 2015 2020 và 2020.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều.

Số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến việc phát hành trái phiếu.
Huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kết quả điều tra xác định, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối.
Sử dụng ba công ty thành viên, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật.
Tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh.
Theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Diễn biến mới liên quan đến vụ án tại FLC, ngày hôm nay Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Trịnh Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Bos.
Với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quy định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng liên quan.
Ngày hai tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế, cán bộ ban kế toán Công ty cổ phần Tập đoàn FLC.
Với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.